Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cho biết liên quan đến nghi vấn Cục Đường thủy Nội địa lập quỹ đen.
Từ việc thu phí từ các gói thầu, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã chỉ đạo thanh tra Bộ thành lập tổ xác minh.
Tổ xác minh có nhiệm vụ kiểm tra, xác minh nội dung thông tin phản ánh tại Cục Đường thủy Nội địa, các cá nhân liên quan.
Cục trưởng Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết đã nắm được thông tin báo chí phản ánh về nghi vấn một số cá nhân.
Của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam thu 5 20% để lập quỹ đen từ các gói thầu, các công trình do Ban Quản lý Dự án Đường thủy Nội địa.
Trước đây thuộc Cục và Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam làm chủ đầu tư, như dự án nạo vét, phá đá, rà phá bom mìn, khảo sát, thông báo luồng.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cũng đã vào cuộc để xác minh làm rõ vấn đề trên.
Trước đó, theo phản ánh của báo chí, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải là nơi thu quỹ đen của các công ty trúng thầu những công trình do đơn vị này làm chủ đầu tư.